Cũng trong sáng nay ngày 14 tháng 3 tại nhà Quốc hội, dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội khai mạc phiên họp thứ 31.
Phiên họp diễn ra trong 3,5 ngày để cho ý kiến xem xét quyết định nhiều nội dung quan trọng.
Tại phiên họp thứ 31, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về giải trình tiếp thu đối với 7 dự án luật.
Trước khi xin ý kiến đại biểu Quốc hội tại hội nghị đại biểu Quốc hội hoạt động chuyên trách.
Sau đó trình Quốc hội cho ý kiến tại kỳ họp thứ 7, gồm dự thảo luật thủ đô sửa đổi.
Luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật đấu giá tài sản, Luật tổ chức Tòa án nhân dân sửa đổi.
Luật đường bộ, Luật trật tự an toàn giao thông đường bộ, Luật công nghiệp quốc phòng an ninh và động viên công nghiệp.
Và dự thảo luật bảo hiểm xã hội sửa đổi.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ khẳng định các dự án luật dự kiến sẽ thông qua tại kỳ họp thứ 7.
Đều được xem xét kỹ lưỡng, nhiều vòng, nhiều lần và tiếp thu tối đa những ý kiến xác đáng của các đại biểu Quốc hội.
Các chuyên gia, nhà khoa học.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị tại phiên họp này, các thành viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội dành thời gian nghiên cứu.
Cho ý kiến đóng góp chất lượng vào các dự án luật tốt nhất.
Nhất là một số dự án luật có những nội dung khó và có ý kiến khác nhau.
Tại phiên họp thứ 31, Ủy ban Thường vụ Quốc hội dự kiến dành một ngày thực hiện chất vấn và trả lời chất vấn.
Tại Ủy ban Thường vụ Quốc hội đối với hai nhóm vấn đề.
Nhóm vấn đề thứ nhất thuộc lĩnh vực tài chính, nhóm vấn đề thứ hai thuộc lĩnh vực ngoại giao.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội cũng xem xét quyết định việc thành lập, sắp xếp một số đơn vị hành chính.
Thuộc tỉnh Bình Dương, tỉnh Tiền Giang.
Cho ý kiến đối với báo cáo công tác dân nguyện tháng 2 năm 2024 cùng nhiều nội dung quan trọng khác.
Theo Chủ tịch Quốc hội, trong tháng 3 sẽ còn phiên chuyên đề về xây dựng pháp luật và phiên họp thường kỳ của tháng 5.
Sẽ cơ bản hoàn tất các nội dung có liên quan đến chuẩn bị cho kỳ họp thứ bảy.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về dự thảo luật thủ đô sửa đổi.
Dự thảo luật này sau khi được tiếp thu chỉnh lý đã cơ bản hoàn chỉnh.
Thể hiện được cơ chế đặc thù vượt trội để phát triển thủ đô trong thời gian tới.
Qua nghiên cứu dự thảo luật thủ đô sửa đổi.
Các ý kiến thành viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội bày tỏ tán thành nhiều nội dung trong báo cáo.
Và đánh giá cao sự nghiêm túc khẩn trương trong tiếp thu chỉnh lý của dự thảo luật.
Cho ý kiến về thẩm quyền điều chỉnh cục bộ quy hoạch chung đô thị.
Quy hoạch chung xây dựng khu chức năng, quy hoạch chuyên ngành hạ tầng kỹ thuật của thành phố.
Tổng thư ký Quốc hội Bùi Văn Cường tán thành cao quy định tại dự thảo luật của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Có thẩm quyền điều chỉnh và giao Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội quy định chi tiết về trình tự.
Thủ tục để tạo sự chủ động cho thủ đô trong việc điều chỉnh cục bộ quy hoạch chung đô thị.
Quy hoạch chung xây dựng khu chức năng, quy hoạch chuyên ngành hạ tầng kỹ thuật.
Như vậy thì có thể không cần có ý kiến bằng văn bản của Bộ Xây dựng.
Quy định này sẽ rút ngắn cái trình tự thủ tục thực hiện và nâng cao trách nhiệm.
Cũng như kịp thời đáp ứng những vướng mắc của thực tiễn ở thủ đô Hà Nội.
Cho ý kiến về các nội dung phân quyền cho thành phố Hà Nội trong xây dựng.
Phát triển, quản lý và bảo vệ thủ đô, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ nhấn mạnh.
Dự thảo luật cần nghiên cứu, rà soát thêm những quy định phù hợp, trao quyền linh động cho thủ đô.
Để giải quyết những vấn đề như tắc đường, ô nhiễm không khí.
Và cái đó nó là nhỡn tiền chứ. Chứ nếu thủ đô chúng ta phát triển rồi mà cứ tắc nghẽn giao thông như thế này thì làm sao?
Môi trường nó cứ ô nhiễm kiểu này thì không khí thế này thì làm sao?
Đối với nội dung về liên kết vùng, hiện dự thảo luật đã bỏ khái niệm vùng thủ đô.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ nêu rõ, quy định như vậy là rất mới.
Tuy nhiên, đây là vấn đề quan trọng liên quan đến luật quy hoạch và luật xây dựng.
Do vậy, cơ quan soạn thảo cần phải lý giải một cách đầy đủ.
Thuyết phục, rõ tính khoa học trước Quốc hội.